Xuống mức thấp kỷ lục trong vòng 25 năm qua. Nguyên nhân của sự sụt giảm này là do những quan ngại.
Về việc tân Tổng thống Mỹ ông Donald Trump sẽ thực hiện cam kết của mình trong chiến dịch vận động.
Tranh cử liên quan tới việc ký lại hoặc rút khỏi Hiệp định Thương mại Tự do Bắc Mỹ.
Hiệp định này có sự tham gia của Mỹ, Mexico và Canada, mà Mexico đang được hưởng lợi.
Không chỉ các nhà đầu tư mà ngay cả người dân Mexico cũng bày tỏ lo ngại về một cuộc khủng hoảng kinh tế ở nước này.
Tổng thống Mỹ mới đắc cử Donald Trump từng đe dọa trục xuất hàng triệu người Mexico nhập cư trái phép.
Cũng như việc xây một bức tường dọc biên giới chung nhằm ngăn chặn dòng người di cư bất hợp pháp.
Với chi phí ước tính lên đến 10 tỷ đô la. Ông Trump cũng đề xuất phong tỏa hàng tỷ đô la kiều hối.
Mà Mexico tiếp nhận hàng năm từ các công dân đang sinh sống và làm việc tại Mỹ nhằm tạo sức ép.
Đối với chính quyền Mexico và áp thuế 35% đối với nhiều mặt hàng nhập khẩu từ Mexico nhằm giảm thâm hụt thương mại.
Mặt khác, Tổng thống Mỹ mới đắc cử cũng đe dọa tẩy chay Hiệp định Thương mại Tự do Bắc Mỹ.
Tương lai trước mắt đang không chắc chắn, quan điểm và chính sách bảo thủ cực đoan của Donald Trump.
Sẽ khiến mọi thứ trở nên hỗn loạn. Đơn cử như nhìn vào ảnh hưởng của kết quả cuộc bầu cử tân Tổng thống Mỹ.
Tới đồng peso và mọi thứ khác.
Cho dù chính sách tương lai của tân Tổng thống Mỹ Donald Trump là như thế nào.
Thì cũng sẽ ảnh hưởng đến nền kinh tế Mexico và nhiều khu vực khác trên thế giới.
Tuy nhiên, chúng ta có thể thấy trên hết những chính sách đó sẽ ưu tiên bảo đảm có lợi đầu tiên cho chính nước Mỹ.
Các nhà đầu tư kinh tế nhận định hai nền kinh tế Mỹ và Mexico đang có sự liên kết chặt chẽ.
Và thật khó để có thể áp dụng biện pháp tự bảo hộ nào mà không ảnh hưởng tới bên kia.
Tuy nhiên, đây cũng được nhận định là dịp để Mexico có thể tái cơ cấu lại nền kinh tế.
Và tập trung cải cách các chính sách nội bộ để phát triển.